Liên quan đến vụ mở đường phá rừng phòng hộ và sản xuất giáp danh với Tây Nguyên.
Sau khi khai thác các đối tượng và điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã phát hiện.
Quy mô phá rừng còn lớn hơn nhiều so với thực tế mà ngành chức năng đã báo cáo.
Sau khi khởi tố bắt tạm giam để điều tra các đối tượng liên quan đến vụ phá rừng ở địa bàn hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên giáp danh với các tỉnh Tây Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên tiếp tục phát hiện cách vị trí phá rừng tại hai khoảnh 7 và.
Thuộc tiểu khu 358 khoảng 40 mét có gần 100 cây gỗ lớn nhỏ đổ ngã nằm la liệt.
Chứ không phải chỉ 32 cây theo thống kê kiểm đếm trong báo cáo số 232 ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Vấn đề dư luận đặt ra ở đây là tại sao những người khai thác gỗ trái phép ngang nhiên mở đường vào phá rừng.
Thời gian dài, quy mô lớn với các vị trí gần kề nhau nhưng lại không được phát hiện cùng lúc và kiểm đếm.
Thống kê đầy đủ? Phải chăng có sự làm lơ, bao che?
Trước đó, truyền hình nhân dân có nhiều tin bài phản ánh tái diễn phá rừng tại vùng giáp danh với Tây Nguyên.
Vùng tiểu khu 312 thuộc huyện Sông Hinh và tiểu khu 358 thuộc huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Hiện trường có 119 cây gỗ đường kính từ 19 đến 100 cm bị đốn hạ, trong đó có nhiều cây thuộc loại.
Quý hiếm nhóm 2A.
Đến ngày 28 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoài Linh.
Sinh năm 1979, trú ở thôn Lạc Điền, xã Sơn Thành Đông và Trần Văn Tấn, sinh năm 1980, trú ở thôn Bình Thắng. Ghi rõ họ tên.
Xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa về tội vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Cùng hành vi này, Trương Thái Vương sinh năm 1988, trú ở thôn Nam Bình 2, phường Hòa Xuân Tây.
Thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên bị tạm giữ khẩn cấp để phục vụ điều tra.
Vụ án đang được cơ quan điều tra mở rộng, truy tìm các đối tượng khác có liên quan.